xây dựng thương hiệu tư tử và chắc nhất
Bán hàng trước thì tất nhiên là làm ra được cái lòng tin cho người bán hàng. Người bán hàng mà họ bán ra được cái sản phẩm của mình, họ tự tin họ bán, họ giới thiệu với người tiêu dùng tiếp theo là sản phẩm này tốt lắm, tôi tự tin tôi bảo hành, tôi tự tin tôi đổi mới. Đó là một cái thành công bước đầu Asanzo xây dựng, chứ không phải là xây dựng truyền thông làm thương hiệu để cho người tiêu dùng biết đâu, cũng chưa có. Và như đến bây giờ thì trên đường cũng đang xây dựng cho người tiêu dùng làm sao họ yêu mến, họ tin tưởng cái sản phẩm. Đó là một cách mà xây dựng thương hiệu mà từ từ và chắc nhất. Asanzo là doanh nghiệp sản xuất điện tử, công nghiệp hỗ trợ hiếm hoi tại Việt Nam.
Thành công trong công tác xây dựng thương hiệu.
Trong năm 2017, tại Việt Nam có 610 doanh nghiệp sản xuất linh kiện điện tử.
Nhưng theo điều tra của Trung tâm Phát triển Doanh nghiệp Công nghiệp Hỗ trợ Bộ Công Thương.
Hầu hết các doanh nghiệp này chỉ tham gia cung cấp linh kiện cho một vài nhà sản xuất lớn.
Mà không hề có kế hoạch xây dựng một thương hiệu đủ mạnh, đủ uy tín để tồn tại độc lập trên thị trường.
Tình trạng tương tự cũng đang diễn ra tại các phân ngành công nghiệp hỗ trợ khác.
Như công nghiệp hỗ trợ ô tô, xe máy hay dệt may.
Nhìn nhận thực tế này, lãnh đạo Asanzo nhìn nhận đó là một điểm yếu của các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ tại Việt Nam.

Nhưng mà họ làm thương hiệu cho bản thân họ rất rất dở.
Họ đang thiếu cái gì mình đến mình chào giải pháp, mình chào cái sản phẩm đó cho một cái doanh nghiệp đó trước.
Xong bắt đầu là mình truyền thông tới những các doanh nghiệp tiếp theo để mình tránh phụ thuộc.
Thì một nhà cung cấp, một nhà đơn vị cung cấp cũng không nên phụ thuộc vào một thương hiệu quá.
Vì thật ra là cung cấp linh kiện thì đâu có liên quan gì đến thương hiệu nào đâu. Là.
Tất nhiên là ai cũng có thể mua được.
Thì làm sao mà anh cung cấp được cho đa dạng, cho nhiều người thì tốt hơn.
Nhưng cái đó lại phụ thuộc vào cái nguồn vốn.
Có thể là anh không đủ tiền mà anh cung cấp cho nhiều doanh nghiệp lớn được thì có nghĩa là anh sẽ chọn.
Mới đầu anh sẽ phải chọn một hoặc hai doanh nghiệp vừa vừa nhỏ nhỏ để anh cung cấp trước.
Sau đó anh có đủ lực từ từ, anh có đủ tiền, anh có đủ uy tín trong ngành.
Thì anh bắt đầu cung cấp tiếp những thương hiệu khác, những thương hiệu lớn tiếp theo để tránh phụ thuộc.
Trước tình hình đó, ngày 11 tháng 5 năm 2018.
Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 29.
Về hướng dẫn lập, quản lý và sử dụng kinh phí chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Theo đó, các doanh nghiệp được hỗ trợ không quá 50 triệu đồng mỗi thương hiệu để quảng bá.
Đăng ký thương hiệu sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Và được hỗ trợ tối đa 70 triệu đồng cho mỗi chuyên đề tuyên truyền quảng bá trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về hoạt động công nghiệp hỗ trợ.
Doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ được hỗ trợ tối đa 70% các khoản chi phí.
Tổ chức hội thảo xúc tiến thu hút đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Hỗ trợ tối đa 12 triệu một đơn vị tham gia tổ chức hội trợ triển lãm, kết nối công nghiệp hỗ trợ trong nước.
Hỗ trợ tối đa 150 triệu đồng một đơn vị tham gia tổ chức, tham gia hội chợ triển lãm, kết nối công nghiệp hỗ trợ tại nước ngoài.
Tổ chức đoàn giao dịch thương mại tại nước ngoài khi đoàn chuyên ngành công nghiệp hỗ trợ có tối thiểu 7 doanh nghiệp tham gia.
Hỗ trợ tối đa 28 triệu một đơn vị tham gia giao dịch, xúc tiến đầu tư tại khu vực châu Á.
Hai triệu một đơn vị tham gia giao dịch tại khu vực châu Âu, châu Phi, châu Úc, Bắc Mỹ, Tây Á.
Cùng với đó, thời gian qua, Hiệp hội Công nghiệp Hỗ trợ Việt Nam, Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại các hiệp hội ngành nghề liên quan.
Đã tích cực tổ chức các hội thảo, hội trợ triển lãm và các hoạt động khác nhằm giúp các doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ phát triển thương hiệu.
Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam có rất là nhiều chương trình hỗ trợ doanh nghiệp trong việc xây dựng thương hiệu.
Đặc biệt là những cái khóa đào tạo, tập huấn cho doanh nghiệp liên quan đến marketing.
Liên quan đến các cái tiêu chuẩn kỹ thuật, công nghệ và quy trình sản xuất của doanh nghiệp để nâng cao cái năng lực doanh nghiệp.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp trong vấn đề marketing và xây dựng thương hiệu.
Và đặc biệt là hiệp hội có những khóa đào tạo cho các doanh nghiệp khi mà tham gia vào hội chợ triển lãm quốc tế.
Khóa đào tạo này đào tạo rất kỹ những kỹ năng trước, trong và sau hội chợ.
Trong đó cái thương hiệu của doanh nghiệp, logo doanh nghiệp và cái website của doanh nghiệp là một trong những cái visa của doanh nghiệp khi bước chân vào thị trường xuất khẩu.
Triển lãm quốc tế về máy móc và công nghệ Việt Nam Manufacturing Expo.
Một trong những sự kiện quảng bá thương hiệu và sản phẩm công nghiệp hỗ trợ lớn có sự tham gia của Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam.
Và hàng loạt doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong nước. Khá đa dạng về sản phẩm, ấn tượng trong cách giới thiệu, trình bày.
Và quan trọng hơn, đã có một sự thay đổi đáng kể trong nhận thức của các doanh nghiệp hỗ trợ đối với công tác xây dựng thương hiệu.
Hiện nay về cái công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam nói chung thì là các cái doanh nghiệp phần đa là đang là cung cấp cho một số các khách hàng có sẵn.
Thì cái cách làm đấy thì nó phụ thuộc rất lớn vào cái nguồn các cái khách hàng đang có và rất khó để phát triển ra.
Và tự mình vươn lên.
Ngay từ đầu khi chúng tôi phát triển về thương hiệu của mình.
Thì Viettel muốn xây dựng lên một cái sản phẩm mà chúng tôi là mang những cái công nghệ của chính bản thân mình.
Chúng tôi hướng đến với một tập khách hàng rộng lớn và rất nhiều những các cái đơn hàng có thể cung cấp cho, có thể là cung cấp cho Samsung, Canon.
Hay là những cái thương hiệu, những doanh nghiệp FDI lớn. Và chúng tôi muốn xây dựng một cái nền tảng vững chắc.
Chính cái việc mà xây dựng cái thương hiệu với định hướng ngay từ đầu.
Làm cho chúng tôi độc lập và không phụ thuộc vào bất kỳ vào một cái nhà cung cấp nào.
Hay là một nhà cái khách hàng nào.
Trước kia thì các doanh nghiệp chưa thật sự chú trọng vào cái việc xây dựng thương hiệu.
Nhưng mà gần đây thì khi mà xu hướng hội nhập quốc tế cao.
Và thậm chí là các doanh nghiệp quốc gia, đa quốc gia đã có mặt tại Việt Nam.
Và trong quá trình mà trở thành các vendor lớn của các tập đoàn đa quốc gia.
Hoặc tức là đã xuất khẩu tại chỗ hoặc là tham gia xuất khẩu trực tiếp.
Thì các doanh nghiệp rất cần có một cái thương hiệu riêng của mình.
Có chứng nhận về sản phẩm, về quy trình, về chất lượng.
Của bản thân mình.
Và cái thương hiệu đấy nó là như là một cái certificate của doanh nghiệp.
Khi mà bước chân ra thị trường nước ngoài hoặc là khi bán hàng.
Cũng trong khuôn khổ triển lãm quốc tế Việt Nam Manufacturing Expo 2015.
Nhiều chuyên gia cho rằng công tác xây dựng thương hiệu của các doanh nghiệp hỗ trợ.
Dù đã bắt đầu, song vẫn còn hết sức hạn chế.
Nguyên nhân là do chính sách phát triển công nghiệp hỗ trợ thời gian qua.
Vẫn còn nhiều bất cập.
Những bất cập đó khiến tính cạnh.
Tranh trong ngành này không cao.
Và doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ không thực sự chú trọng phát triển thương hiệu.
Không có cạnh tranh thì không nói sự phát triển.
Về mặt lý thuyết chúng ta vẫn cứ nói đi nói lại.
Cạnh tranh là động lực cho sự phát triển.
Nhưng trong công nghiệp hỗ trợ, phát triển công nghiệp hỗ trợ vừa qua.
Không có một sự cạnh tranh.
Chỉ định anh này, chỉ định anh kia.
Thậm chí công nghiệp hỗ trợ lại.
Được tổ chức mang tính chất khép kín.
Không có sự cạnh tranh.
Mà không có sự cạnh tranh đừng nói phát triển.
Như vậy là chúng ta tổ chức công nghiệp hỗ trợ.
Có chủ trương phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Nhưng lại không được tổ chức nó theo nguyên tắc của thị trường.
Chưa nói thị trường hiện đại.
Thị trường cơ bản cũng chưa đảm bảo.
Và như vậy đó là nguyên nhân dẫn tới cái tình trạng công nghiệp hỗ trợ của chúng ta.
Đậm đặc, ì ạch không phát triển được.
Từ đó, tiến sĩ Phạm Tất Thắng cho rằng trong thời gian tới.
Cần có các biện pháp hỗ trợ mạnh mẽ để phát triển thị trường công nghiệp hỗ trợ.
Xây dựng thương hiệu là một cái hoạt động dài hơi.
Và nó phải được làm một cách bài bản.
Và vì vậy.
Nó phải được xây dựng trong một thị trường.
Khi mà chưa có một cái thị trường về sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Thì làm sao có thể xây dựng được thương hiệu?
Cứ nói bằng anh xây dựng thương hiệu, xây dựng thương hiệu để làm cái gì? Xây dựng.
Xây dựng cho ai?
Và như vậy, ở đây việc xây dựng thương hiệu.
Phải được đặt nó trong một khung cảnh thiết lập một quan hệ thị trường của công nghiệp hỗ

Tuy nhiên, việc thay đổi cơ chế chính sách cần có lộ trình.
Việc xây dựng một thị trường công nghiệp hỗ trợ với đầy đủ tính cạnh tranh.
Tính đa dạng cũng không thể hoàn thành một sớm một chiều.
Trong hoàn cảnh đó, các chuyên gia khuyến cáo các doanh nghiệp ngành công nghiệp hỗ trợ cần nỗ lực hơn.
Đầu tư nhiều hơn cho việc xây dựng và phát triển thương hiệu vì lợi ích bền vững của chính doanh nghiệp.
Chúng tôi khuyến cáo tất cả các doanh nghiệp, kể cả start up, kể cả các doanh nghiệp nhỏ.
Đừng e ngại, hãy xây dựng một thương hiệu riêng của mình.
Và hãy tự tin khi bước chân ra thị trường quốc tế.
Khi mà đã có một thương hiệu, khi đã có một cái hệ thống quản lý đầy đủ.
Vì đừng ngại chúng ta là nhỏ, mèo nhỏ bắt chuột nhỏ và vẫn có hiệu quả.
Trên con đường hội nhập kinh tế quốc tế, tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu.
Liên kết với các nhà sản xuất lớn là xu thế tất yếu đối với các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Tuy nhiên, để có thể tạo lập được.
Một vị thế độc lập trên thị trường và không quá phụ thuộc vào những nhà sản xuất lớn.
Các doanh nghiệp hỗ trợ cần xây dựng được thương hiệu của riêng mình.
Chỉ có như vậy, các doanh nghiệp này mới có thể tồn tại bền vững.
Và giúp cho nền công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển trong tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói việc các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Chưa quan tâm đúng mức tới xây dựng thương hiệu xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Bao gồm cơ chế chính sách phát triển ngành.
Thực trạng thị trường và năng lực tài chính.
Năng lực hoạch định chiến lược của chính các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Và trong khi các cơ quan chức năng đang nỗ lực thay đổi chính sách.
Xây dựng một thị trường công nghiệp hỗ trợ đa dạng và cạnh tranh.
Chính các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ cũng cần nâng cao nhận thức về xây dựng thương hiệu.
Nhằm hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com, số điện thoại 024.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.